Thuốc kháng virus đang bước đầu tạo ra những hiệu quả nhất định.
Một số cơ sở cũng từng bước nghiên cứu các loại thuốc đông y trong điều trị covid mười chín.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho rằng, với việc đáp ứng của ngành y đảm bảo năng lực.
Cộng với yếu tố vaccine, thuốc điều trị, thành phố đã đủ điều kiện để mở cửa một cách an toàn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng đánh giá thành phố đã đạt được nhiều thành quả trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngành y tp hcm đảm bảo tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người có nguy cơ cao.
Có bệnh nền. Trong thời gian đầu, chúng ta còn có sự bối rối một số nơi, một số lúc.
Tuy nhiên, thành phố đã giải quyết được những vấn đề tồn tại, ông Đỗ Văn Dũng nhìn nhận.
Ông Đỗ Văn Dũng điểm lại, trong công tác điều trị, mô hình chăm sóc F tại nhà.
Đảm bảo cấp phát thuốc, cung cấp oxy cho người bệnh đã góp phần kéo giảm số bệnh nhân covid mười chín tử vong trên địa bàn.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc, Đại học Y Dược Tp hcm, chia sẻ khi địa bàn mở cửa lại, số ca F có thể sẽ tăng lên.
Tuy nhiên, khả năng truy vết, xét nghiệm của tp hcm có thể đáp ứng được trong bối cảnh này.
Vị chuyên gia này cũng cho rằng hiện tại dịch bệnh tại tp hcm có nhiều dấu hiệu thuyên giảm.
Minh chứng rõ nét nhất là số bệnh nhân COVID-19 tử vong đang trên đà giảm trong nhiều ngày qua.
Kết luận tại hội nghị, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp Hcm đánh giá tất cả ý kiến trong hội nghị.
Đều cho rằng dịch COVID-19 không thể loại được hoàn toàn ra khỏi cộng đồng.
Thời điểm này, thành phố đã chuẩn bị các điều kiện tương đối đảm bảo để vượt qua giai đoạn khó khăn nhất.
Trong bối cảnh trên, sự chấp hành, ủng hộ, đồng cam cộng khổ, thắt lưng buộc bụng của người dân.
Là một trong những yếu tố quan trọng để thành phố vượt qua giai đoạn tới.
Một điểm thống nhất là sức chịu đựng của xã hội, sức chịu đựng của nền kinh tế cũng đã bị tổn thương.
Cần phục hồi sớm, ông Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Trong thời gian tới, Bí thư Thành ủy Tp hcm cho rằng điều thành phố cần tập trung là cải thiện hệ thống y tế dự phòng.
Ông nên nhìn nhận hệ thống dự phòng của thành phố còn một số trệch choạc nhất định.
Ngoài ra, chiến lược y tế phải quy định rõ các bước khi phát hiện f trong cộng đồng.
Việc đóng cửa cả đơn vị khi phát hiện f chỉ phù hợp với giai đoạn trước đây.
Thành phố cần tìm cách ứng phó phù hợp trong tình hình mới.
Đối với vấn đề an sinh xã hội, Bí thư Tp hcm đề nghị các đơn vị cần có chiến lược rõ ràng, cụ thể.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố kể lại, thời gian qua có quận 700.000 dân.
Nhưng danh sách gửi lên đến hơn 600.000 người cần hỗ trợ.
Việc giãn cách kéo dài đã khiến nhiều người mất việc, phát sinh nhiều vấn đề.
Ông Nguyễn Văn Nên cho rằng, về lâu dài, thành phố cần tính toán đến các chiến lược về di dân, xây dựng nhà ở xã hội.
Trước đại dịch COVID-19 hoành hành, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Viết thư gửi cử tri Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ lời cảm ơn, chia sẻ những mất mát mà thành phố phải gánh chịu vì dịch bệnh.
Cùng với đó, gửi lời động viên tới nhân dân, thật sự cảm động trước những câu chuyện cha xa con.
Vợ xa chồng để tòng quân chống dịch, không sợ hiểm nguy như lời một bài hát của nhạc sĩ Trần Long Ẩn.
Ai cũng chọn việc nhẹ nhàng, gian khổ sẽ dành phần ai.
Trong thư, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc xin chia sẻ những mất mát về sức khỏe.
Tính mạng của người dân thành phố và bày tỏ sự cảm thông sâu sắc những vất vả, khó khăn.
Bất tiện, kể cả những thiệt hại về việc làm, sinh kế và kinh tế của nhân dân, doanh nghiệp do phải.
Tuân thủ các quy định về phong tỏa giãn cách. Dịch bệnh đã và đang bào mòn thu nhập và sức khỏe.
Người dân nhưng không thể làm nhụt đi ý chí và nghị lực vượt khó của người dân thành phố anh hùng.
Mang tên Bác. Diễn biến của đại dịch còn phức tạp, nhưng Chủ tịch nước tin tưởng dịch sẽ sớm được.
Kiểm soát, cuộc sống của người dân sớm trở lại trạng thái bình thường mới ở tp hcm.
Chủ tịch nước đề nghị tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết gắn bó keo sơn giữa chính quyền với.
Nhân dân, phát huy tốt hơn nữa vai trò của tổ covid cộng đồng, vai trò của tổ dân phố.
Vai trò của chính quyền cơ sở và các tổ chức đoàn thể trong hệ thống chính trị cơ sở trong việc.
Chăm lo an sinh xã hội cho người dân, nhất là những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Các cháu mồ côi, người già neo đơn, người khiếm thị, người đau yếu bệnh tật.
Theo Chủ tịch nước, gia tài lớn nhất của chính quyền là niềm tin của nhân dân. Vì vậy.
Cần có nhiều kênh, nhiều cách để lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của người dân.
Đáp ứng ở mức cao nhất, kịp thời nhất những nhu cầu của người dân trong khả năng cho phép của.
Chính quyền, thấm nhuần quan điểm không để bất kỳ người dân nào bị bỏ lại phía sau trong đại dịch.
Chủ tịch nước cho biết, ông đã thấy và vô cùng xúc động trước những tấm lòng quả cảm.
Tinh thần tận tụy, tấm gương hy sinh quên mình của đội ngũ y bác sĩ, những cán bộ công an.
Quân đội, những người đứng ở tuyến đầu chống dịch và cả những người tình nguyện.
Những người làm công tác thiện nguyện. Chủ tịch nước bày tỏ lòng biết ơn đến đội ngũ y tế.
Lực lượng vũ trang, các ngành các cấp từ trung ương đến địa phương trên cả nước đã ngày đêm tận tụy.
Hy sinh cho công tác phòng chống dịch, vì an toàn sức khỏe nhân dân.
Nhân đây, Chủ tịch nước đề nghị Chính phủ, các bộ ngành và chính quyền thành phố nên tiếp tục.
Xem xét để có chế độ đãi ngộ và ghi nhận xứng đáng hơn nữa với đội ngũ y bác sĩ.
Những người đứng ở tuyến đầu chống dịch.
Hy vọng với sự đoàn kết đồng lòng, giữ vững tinh thần, cùng tin tưởng về một tương lai tươi sáng.
Nhất định sẽ sớm kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh, mang lại cuộc sống bình an cho nhân dân.
Như lời Chủ tịch nước chia sẻ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.